Tin quốc tế đáng chú ý khác, giới chức Israel cho hay Mỹ đã đưa ra một đề xuất mới trong khuôn khổ các cuộc đàm phán nhằm tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn ở dải Gaza giữa Israel và lực lượng Hamas do Qatar làm trung gian.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh đã có những bất đồng đáng kể liên quan đến tỷ lệ trao đổi giữa số người Palestine bị Israel giam giữ và số người Israel bị Hamas bắt làm con tin ở Gaza.
Một quan chức Israel giấu tên cho hay, để giải quyết những bất đồng về tỷ lệ trao đổi con tin giữa hai bên, Mỹ đã đưa ra một đề xuất bắc cầu và nhận được phản ứng tích cực từ phía Israel.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ đề xuất của Mỹ cụ thể là gì và Hamas cũng chưa đưa ra bình luận.
Trước đó, Tel Aviv từng bày tỏ thiện chí với đề xuất ngừng bắn 6 tuần và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động đưa hàng viện trợ nhân đạo vào dải Gaza để đổi lại tự do cho 40 con tin đang bị Hamas giam giữ.
Về việc Hamas đề xuất Israel trả tự do cho 700 đến 1.000 người Palestine đang bị giam giữ để đổi lấy những con tin là phụ nữ, trẻ vị thành niên, người già và người ốm yếu, Israel cho rằng không thực tế.
Trong diễn biến liên quan, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant dự kiến sẽ tới Mỹ trong hôm nay 24 tháng 3 để thảo luận về những diễn biến xung đột, nỗ lực giải cứu con tin, viện trợ nhân đạo và một số biện pháp nhằm đảm bảo ổn định khu vực.